Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Trương Hòa Bình đã có công điện yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân, trưởng Ban An toàn Giao thông tỉnh Tây Ninh khẩn trương chỉ đạo khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm 6 người chết xảy ra trên địa bàn vào sáng sớm ngày 2 tháng 10. Điều tra, làm rõ nguyên nhân và xử lý nghiêm các tổ chức, cá nhân gây ra vụ tai nạn.
Vụ tai nạn làm 6 người chết tại hiện trường, 10 người bị thương. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do xe ô tô 16 chỗ, biển kiểm soát 67B 00457 đã lấn làn va chạm với xe khách 35 chỗ, biển kiểm soát 70B 01523. Nguyên nhân chính của vụ tai nạn đang được các cơ quan chức năng tỉnh Tây Ninh điều tra làm rõ.
Nhận được thông tin về vụ tai nạn, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia Trương Hòa Bình đã gửi lời chia buồn.
Tới các gia đình nạn nhân tử vong, động viên thăm hỏi các nạn nhân bị thương. Phó Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân, trưởng ban an toàn giao thông tỉnh Tây Ninh chỉ đạo các cơ quan, đơn vị chức năng.
Huy động những điều kiện tốt nhất về y tế để cứu chữa những nạn nhân bị thương, tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ động viên gia đình các nạn nhân tử vong và các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn.

từ các gia đình nạn nhân tử vong và các nạn nhân bị thương tổ chức thăm hỏi các nạn nhân bị thương tổ chức thăm hỏi các nạn nhân bị thương tổ chức thăm hỏi các nạn nhân bị thương
Đồng thời, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật trật tự an toàn giao thông, nhất là vi phạm của lái xe khách, xe tải.